Ái, nhân hậu, đức hy sinh và sự nỗ lực phấn đấu vươn lên, phụ nữ Việt Nam đã vượt qua mọi nghịch cảnh, rào cản định kiến, khó khăn trở ngại, có những đóng góp, cống hiến to lớn, góp phần xây dựng và bảo vệ vững chắc non sông gấm vóc Việt Nam.
Nhìn lại 5 năm qua, phụ nữ Việt Nam và các cấp hội đã tham gia tích cực, hiệu quả vào nỗ lực chung của hệ thống chính trị và toàn xã hội, đưa đất nước vượt qua nhiều khó khăn thử thách, thực hiện thắng lợi các mục tiêu và nhiệm vụ trọng tâm, đạt được nhiều thành tựu rất quan trọng, khá toàn diện và tạo dấu ấn nổi bật.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, tôi nhiệt liệt chúc mừng, ghi nhận và biểu dương những thành tích to lớn của phong trào phụ nữ và Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam trong nhiệm kỳ vừa qua.
Có thể khẳng định những đóng góp bền bỉ to lớn của các thế hệ nối tiếp thế hệ phụ nữ nước ta ngày càng tô thắm thêm truyền thống tốt đẹp của phụ nữ Việt Nam và tiếp tục khẳng định lời khen tặng của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Non sông gấm vóc Việt Nam do phụ nữ ta, trẻ cũng như già, ra sức dệt thêu mà thêm tươi đẹp, rực rỡ.
Phân tích những cơ hội thuận lợi và khó khăn, thách thức hiện nay, Thủ tướng nhấn mạnh trong giai đoạn tới, Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam cần nắm vững, quán triệt sâu sắc và có những giải pháp, biện pháp cụ thể mạnh mẽ, khả thi để đưa chủ trương chính sách của Đảng, Nhà nước vào cuộc sống, tiếp tục khẳng định vai trò vị thế là tổ chức tiên phong vì bình đẳng giới và sự phát triển của phụ nữ Việt Nam.
Khơi dậy ý chí, khát vọng, phát huy truyền thống tốt đẹp của phụ nữ Việt Nam, phát huy vai trò của các tổ chức hội và các tầng lớp phụ nữ trong xây dựng, vun đắp các giá trị gia đình.
Tập trung thực hiện đồng bộ các giải pháp để xây dựng người phụ nữ Việt Nam phát triển, hội nhập với những giá trị thời đại gắn với giữ gìn, phát huy giá trị truyền thống của dân tộc Việt Nam.
Yêu nước, đoàn kết, trung hậu, đảm đang, tự cường, nghĩa.